Các trường hợp mua bán, sang nhượng, cho tặng bằng giấy tay được ra soát, kiểm đếm, lập hồ sơ.
Bồi thường về đất và tài sản trên đất đúng theo đối tượng quy định đã được đa số người dân đồng tình ủng hộ.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại dự án sân bay quốc tế Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Những ngày qua, các tổ công tác của Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Long Thành.
Thực hiện kiểm đếm đối với các trường hợp chuyển quyền sử dụng đất bằng giấy viết tay.
Tại khu vực thu hồi đất cho giai đoạn ưu tiên 1.810 ha dự án sân bay Long Thành.
Đây đều là những hộ dân chưa thể hoàn thành đền bù giải phóng mặt bằng.
Do trước đây họ mua bán đất bằng giấy tay, nay không đủ điều kiện để được bồi thường.
Tuy nhiên, theo phương án của Ủy ban Nhân dân tỉnh, cơ quan chức năng sẽ bồi thường đất.
Đúng đối tượng theo quy định tại luật đất đai.
Theo đó, những người không đủ điều kiện bồi thường về đất.
Nhưng đủ điều kiện được bồi thường về tài sản trên đất thì được bồi thường về tài sản. Tôi cho con tôi mẹ tay hoặc là một số chuyển nhượng cho những người khác thì nay tôi sẽ lãnh tiền thì tôi đồng thuận đưa tiền rồi cho những hộ đó. Theo tôi nghĩ chủ trương sân bay quốc tế Long Thành này á thì tôi chấp hành tốt. Chủ trương nhà nước thì không có để dân thiệt thòi đâu.
Dù vậy, không phải ai cũng đồng tình.
Nhiều người cho biết dù mua đất giấy tay nhưng họ đã sinh sống lâu dài ổn định ở vùng đất này.
Nay nhà nước thu hồi đất làm sân bay nên họ muốn được bồi thường hỗ trợ đúng người thật, việc thật.
Không có một cái vấn đề gì khó hay là khó hay đòi hỏi gì là tôi không có. Nhưng mà tôi muốn được thừa hưởng cái miếng đất mà tôi mua bấy lâu nay trên diện tích đất đó.
Đó là nhà cửa, cây trái đền bù của tôi và đền bù hỗ trợ tái định cư cho tôi là tôi bàn giao mặt bằng.
Những trường hợp mà hộ dân đồng thuận thì mình sẽ chuyển ngay hồ sơ vào xã.
Sẽ thực hiện các bước theo quy trình.
còn những trường hợp không đồng thuận thì mình sẽ lập biên bản duy nhận
Mình sẽ báo cáo cơ thẩm quyền, sẽ báo cáo tỉnh xin ý kiến từng trường hợp.
Tại vì cái này nó cũng rất rất.
Nhiều đa dạng từng trường hợp lúc đấy thì sẽ tùy theo trường hợp mà tiếp tục có hướng xử lý tiếp.
Trong thời gian tiếp theo, cố gắng sớm nhất đầu năm 2022 sẽ hoàn thiện được giai đoạn 1.
Theo thống kê, trong khu vực giai đoạn ưu tiên 1.810 hectare dự án sân bay Long Thành.
Có 222 trường hợp giấy tay, trong đó có 87 hộ chính và 174 hộ phụ.
Các tổ công tác sẽ tổ chức tuyên truyền giải thích, hướng dẫn cho các trường hợp này.
Thực hiện các công việc cần thiết phù hợp với quy định của pháp luật.